Tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã chủ trì cuộc họp báo cáo tiến độ biên soạn Bách khoa Toàn thư Việt Nam và hệ tri thức Việt số hóa.
Theo báo cáo của Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam, tính đến thời điểm hiện tại, nhiều nhiệm vụ biên soạn của đề án đã hoàn thành.
Song vẫn còn một số chậm tiến độ do thời gian chỉnh sửa sau nghiệm thu cả hai cấp kéo dài.
Về cơ chế tài chính của đề án, hiện áp dụng thông tư 94 của Bộ Tài chính, tuy nhiên thực tiễn áp dụng chưa thực sự phù hợp.
Trong 6 tháng còn lại của năm 2020, cơ quan phụ trách đề án sẽ đôn đốc triển khai các nội dung biên soạn.
Bảo đảm đúng hạn, đạt chất lượng khoa học, tránh các tình trạng gia hạn và gia hạn nhiều lần.
Về hệ tri thức Việt số hóa, dự án nổi bật bản đồ số Việt Nam hiện đã thu thập trên 23 triệu địa chỉ.
Và tích hợp các lớp dữ liệu địa chỉ giáo dục, y tế, văn hóa.
Dự án nổi bật giáo dục số đã tập hợp trên 50.000 câu hỏi trắc nghiệm và hàng chục nghìn bài giảng điện tử.
Nhiều dự án khác trong hệ tri thức Việt số hóa cũng đang tiếp tục được cập nhật.